Phòng Cảnh sát Môi trường, Công an tp Hồ Chí Minh vừa tiến hành lập hồ sơ xử lý về hành vi xả chất thải nguy hại ra môi trường.
Đối với cơ sở tái chế nhôm phế liệu do ông Huỳnh Hữu Khánh, chủ cơ sở sản xuất tại địa chỉ số E15/368B quốc lộ 50.
ấp 5 xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Sau nhiều ngày theo dõi, lúc 8 giờ 15 ngày 12 tháng 4, cơ quan chức năng bất ngờ kiểm tra, bắt quả tang xe tải biển kiểm soát.
C 23938 do tài xế Dương Minh Khánh sinh năm 1982, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn cao su kỹ thuật Việt Nhật điều khiển.
Chở khoảng 2 tấn rác thải công nghiệp cao su thải dạng sợi thu gom từ công ty này ở khu tiểu thủ công nghiệp Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Đem về đổ xuống mép bờ sông phía sau cơ sở tái chế nhôm phế liệu do ông Huỳnh Hữu Khánh làm chủ.
Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Huỳnh Hữu Khánh thừa nhận cơ sở nấu tái chế nhôm phế liệu hoạt động từ tháng 6 năm 2014 đến nay.
Nhưng không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, cũng không có bất kỳ hồ sơ, tài liệu nào liên quan đến công tác bảo vệ môi trường được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận.
Ông Khánh khai nhận dùng chính các phế liệu thải cao su trên cùng chất thải từ hoạt động đốt nhôm tại lò.
San lấp mặt bằng khu vực bờ sông để mở rộng cơ sở sản xuất. Cơ sở đúc nhôm hoạt động dưới hình thức thủ công.
Chuyên thu gom phế liệu nhôm về đây đúc thành khối.
Tất cả các bụi lò, phế thải từ quá trình đốt nhôm đều xả ra khu vực mép sông.
Hoạt động này tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xâm hại môi trường nước.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu chất thải trên để xét nghiệm và xử lý theo quy định.